đáng chú ý công an công an cũng thu giữ được hơn hai trăm linh căn cứ công dân và nhiều phôi dùng để làm căn cứ công dân với quy mô lớn
Đặc biệt có nhiều loại giấy tờ bằng cấp đã được làm giả hoàn chỉnh, chuẩn bị đi giao cho khách hàng.
Các đối tượng này sẽ rao bán và trao đổi trực tiếp với những người có nhu cầu đặt những loại giấy tờ giả trên với nhiều mục đích khác nhau.
Lợi dụng các hội nhóm và liên kết với các tài khoản mạng xã hội như Facebook.
Telegram để thành lập các hội nhóm liên kết, cung cấp các tài liệu, phôi giấy tờ theo yêu cầu.
Theo cơ quan chức năng, hiện nay việc các đối tượng sử dụng không gian mạng để hoạt động phạm tội liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ.
Ngày càng phức tạp, với thủ đoạn liên lạc qua các tài khoản trên mạng xã hội, liên kết với nhiều hội nhóm để nhận làm giả căn cước công dân.
Có những trường hợp sử dụng thẻ căn cước công dân giả để vay tiền rồi chiếm đoạt hoặc thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Nhằm che giấu thông tin bản thân.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tăng cường quan hệ phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, quyết liệt của các cơ quan chức năng liên quan.
Để xác minh các đối tượng sử dụng công nghệ cao để hoạt động phạm tội liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức nhà nước.
Ứng dụng những phần mềm tiện ích của Bộ Công an để người dân có thể tự mình kiểm tra thông tin cá nhân và nhận diện được các loại giấy tờ giả.
Nhằm nâng cao việc tố giác các hành vi phạm tội của các đối tượng qua phần mềm VNeID.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ một đối tượng mang hai khẩu súng đến nhà một người phụ nữ bắn để giải quyết mâu thuẫn.
Đó là Nguyễn Đoàn Tú Khải, 40 tuổi, trú tại xã Chư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra ban đầu, giữa tháng 3 năm 2024, Khải xảy ra mâu thuẫn với một phụ nữ 29 tuổi ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào khoảng 23 h 40 phút ngày 19 tháng 3, Khải mang theo một khẩu súng rulo bên trong có lắp sẵn 6 viên đạn và một khẩu súng hơi đến nhà người phụ nữ trên để giải quyết.
Tại đây, Khải đạp cửa rồi rút súng bắn vỡ cửa kính. Sau đó Khải nhanh chóng điều khiển xe máy về nhà một người quen.
Được biết Khải đã từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đã được chuyển giao cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Sau 4 ngày xét xử, vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án 22 bị cáo trong vụ nổ súng làm một người chết, ba người bị thương.
Tại cơ sở karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa sinh năm 1997 và Dương Minh Nhật sinh năm 2001.
Cùng chú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, hẹn nhau đến cơ sở karaoke XO để giải quyết.
Vào đêm ngày 17 tháng 3 năm 2021, nhóm của Nghĩa, trong đó có Nguyễn Thanh Triều, đến hát tại quán karaoke XO và gặp nhóm của Nhật.
Trong đó có Nguyễn Thanh Hải. Hai nhóm đã xảy ra cự cãi xô xát, lúc này Triều dùng súng bắn làm Hải tử vong và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho tiến hành bắt và khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Triều tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 12 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định cũng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Yến Trang sinh năm 1991, trú tại huyện Tuy Phước 17 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng phạm của Trang là Võ Thành Tín, sinh năm 1986, trú tại thị xã An Nhơn, lệnh án 18 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Trang đã mua 97,5 gram methamphetamine của một người không rõ lai lịch tại tp hcm, sau đó mang về nhà cất giấu để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Từ đầu tháng 6 năm 2023 đến thời điểm bị bắt là từ ngày 22 tháng 6, thì Trang đã 8 lần bán ma túy cho Tín và đối tượng nghiện khác với số lượng là 14,8 gram.
Trong vụ án này, Tín đã chuyển khoảng 2 triệu đồng.
Cho Trang để mua 2,48 gram ma túy nên phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú trong thời gian 3 tháng đối với 12 bị can để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và một bị can bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc xảy ra vào ngày 25 tháng 12 năm 2023 tại xã Quới An, huyện Vũng Liêm.
theo đó bị can nguyễn minh toàn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Một nghìn chín trăm tám mươi hai, bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Hai bị can còn lại bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Theo hồ sơ, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 25 tháng 12 năm 2023, nhóm bị can này đang tụ tập tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp An Quế, xã Quới An, huyện Vũng Liêm.
Thì bị lực lượng phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long chủ công phối hợp với các lực lượng thuộc công an huyện Vũng Liêm bắt quả tang, tạm giữ 14 đối tượng có liên quan và tang vật phương tiện gồm hai con gà, hai cặp cựa sắt, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng, 15 điện thoại di động, 11 xe mô tô và tổng số tiền hơn 44 triệu đồng.
Quá trình điều tra, 13 bị can đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.